Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh suy yếu và lệch đông nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Mưa sẽ giảm nhanh, sáng sớm có sương mù nhẹ, trưa chiều hửng nắng, cùng nền nhiệt độ trong xu thế là tăng nhanh.
Ngày đêm ở mức là từ 12 đến 29 độ, có nơi còn cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới cũng phổ biến là ít mưa.
Và nền nhiệt độ cũng trong xu hướng tăng.
Cao nhất trong ngày ở mức là từ 24 đến 27 độ, riêng khu Tây Bắc mức nhiệt có thể đạt ngưỡng là 31 đến 34 độ.
Không khí lạnh suy yếu nên các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế cũng trong xu thế giảm mưa.
Cùng nền nhiệt độ tăng dần, ngày đêm giao động ở mức là 14 đến 30 độ, vùng núi phía Tây có nơi vượt ngưỡng 30 độ.
Đối với khu vực Đà Nẵng xuống đến Khánh Hòa có mưa rải rác ở phía Bắc.
Riêng khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận không chịu tác động của khối không khí lạnh.
Nên không có mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ trên toàn khu vực ở mức là từ 21 đến 32 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên vẫn mang thời tiết đặc trưng của thời kỳ cao điểm của mùa khô.
Nên dự báo trong 3 ngày tới tiếp tục duy trì tình trạng ít mưa và khô, nóng với nền nhiệt độ ở mức là 18 đến 32 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ vẫn có nắng nhiều cùng nền nhiệt độ trưa chiều ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Đặc biệt là tại miền đông của Nam Bộ sẽ tiếp tục duy trì tình trạng nắng nóng ở nhiều nơi.
Với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi bảy độ.
Người dân cần đề phòng nguy cơ cháy nổ rất cao.